Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Liên bang Micronesia do Chủ tịch Quốc hội Wesley Simina và phu nhân.
Dẫn đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày năm đến ngày 15 tháng 6 năm 2015.
Chiều nay, lễ đón chính thức đoàn đã diễn ra tại nhà Quốc hội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Nằm ở Bắc Thái Bình Dương, Liên bang Micronesia là thành viên đầy đủ của Diễn đàn Nam Thái Bình Dương SPF vào tháng 5 năm.
Việt Nam và Liên bang Micronesia ký thông báo chung thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 22 tháng 9 năm 1995.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam lần này của Chủ tịch Quốc hội Wesley Simina, phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Liên bang Micronesia.
sẽ là dấu ấn quan trọng tăng cấp cao của liên bang micronesia
Quan trọng tăng cường quan hệ hữu nghị Việt Nam và Micronesia và giữa quốc hội hai nước.
Trước đó vào tháng 1 năm 2008, Chủ tịch Quốc hội Micronesia thời điểm này là ông Isaac Fisher đã thăm Việt Nam.
Gần đây nhất, vào tháng 1 năm 2018, đoàn đại biểu Quốc hội Liên bang Micronesia do Phó Chủ tịch Quốc hội Esman Moses dẫn đầu.
Đã tham dự Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF lần thứ 26 được tổ chức tại Hà Nội.
Là đất nước với tài nguyên biển là thế mạnh chính, Liên bang Micronesia và Việt Nam có nhiều tiềm năng hợp tác phát triển trong các lĩnh vực.
Như nông ngư nghiệp, đồng thời có điều kiện chia sẻ kinh nghiệm trong những lĩnh vực như đánh bắt cá, chế biến thủy sản, trồng lúa, hạt tiêu, cây công nghiệp.